Trước tình trạng nhiều xe mô tô của người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị sau khi đổ xăng tại cửa hàng xăng dầu số 7 thuộc công ty xăng dầu Quảng Trị.
Tại km 8 quốc lộ 9 xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị thì bị gặp sự cố xe ngừng hoạt động.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc tìm hiểu và bước đầu xác định được nguyên nhân.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, đại diện Sở Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Cam Lộ.
Công an huyện Cam Lộ, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã đến kiểm tra, lấy mẫu tại trạm xăng.
Tại thời điểm kiểm tra, trong bồn chứa khoảng 7.000 lít xăng, mẫu xăng được lấy từ bồn lên, khi cho vào chai thì phát hiện có sự phân tách.
Xăng ở trên và nước ở dưới với hai màu khác nhau.
Theo ông Dương Mạnh Tường, Chi cục trưởng Chi cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Quảng Trị, Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Quảng Trị.
Quá trình kiểm tra bồn chứa, phần đáy có khoảng 150 lít nước, nguyên nhân có thể do hở răng bồn hoặc bồn bị thủng, nên nước ở ngoài tràn vào.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã lập biên bản yêu cầu cửa hàng dừng kinh doanh để khắc phục bằng cách rút hết xăng ra khỏi bồn để tái chế và khắc phục lại bồn chứa.